Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Trần Văn Niêu, 50 tuổi.
Trú tại xã Gia Tam, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Trần Văn Lân, 48 tuổi, em ruột của Niu.
Theo cáo trạng, vào ngày 18 tháng 9 năm 2021, New và em trai cùng một số người khác có tổ chức ăn nhậu tại nhà của New.
Tại đây vì bực tức và sẵn có men rượu trong người nên Lưu lấy một con dao nhọn đi ra ngoài.
Nói mọi người về. Lân đứng dậy thì bị anh trai mình đâm một nhát trúng vào vùng ngực bên phải.
Đâm xong, New cầm dao đi vào trong phòng đóng cửa lại rồi đi ngủ.
Rất may Lân được mọi người đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Tuy nhiên vẫn bị tỷ lệ thương tật là 54.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Văn Lưu 13 năm tù về tội giết người.